Thưa quý vị, cho đến 21 h ngày 3 tháng 7, hơn 30 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát chữa cháy.
Công an tỉnh Điện Biên cùng với lực lượng cứu hộ huyện Nậm Pồ đã hơn 10 giờ dầm mình trong mưa lũ.
Dốc lực tìm kiếm cứu hộ người bị mắc kẹt trong hầm thủy điện tại bản Phi Lĩnh, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Trước đó, vào khoảng 6 giờ sáng ngày 3 tháng 7, tại xã Sipafin, huyện Nậm Pồ đã xảy ra trận mưa to.
Gây ra lũ tại khe suối bản Phi Lĩnh, khiến 4 công nhân đang thi công thủy điện tại đây bị lũ cuốn.
Do điểm xảy ra tai nạn ở sâu trong lòng đất, địa hình hiểm trở, trời mưa liên tục nên công tác cứu hộ hết sức khó khăn.
Các cán bộ chiến sĩ phải dùng máy bơm nước công suất lớn hút nước trong hầm, tiếp đó lặn tìm kiếm người cứu nạn.
Công nhân và lực lượng cứu hộ tại địa phương đã cứu được 3 người.
Một người mắc kẹt trong hầm là anh Lý A Dia sinh năm 1997, trú tại bản Long Dạo, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ.
Hiện công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Diễn biến mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Chiều qua, tại xã Thanh Bình, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra một vụ đuối nước thương tâm làm ba em thiệt mạng.
Theo đó, một nhóm thanh thiếu niên khoảng 5 người từ 8 đến 18 tuổi rủ nhau ra khu vực hồ nước thuộc ấp Trung Tâm, xã Thanh Bình, huyện Trảng Bom để tắm.
Tiếp đó lần lượt có 3 em bị nước cuốn ra xa và bị đuối nước.
Nhận được tin báo, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Trảng Bom thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lực lượng phương tiện tìm kiếm.
Đến khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, thi thể của các nạn nhân đã được tìm thấy.
Ba nạn nhân được xác định là Từ Trường Vi, 17 tuổi, Nguyễn Thanh Phong, 18 tuổi và Nguyễn Văn Phú, 10 tuổi, đều trú tại huyện Trảng Bom.
Thi thể các nạn nhân đã được lực lượng chức năng bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Thưa quý vị và các bạn, không biết gì về các dự án xây dựng.
Thế nhưng một nữ bị cáo trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vẫn bịa ra những câu chuyện như thật để dụ dỗ và lấy tiền của nhiều bị hại quen biết.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm đối với Phạm Thị Hiền, 43 tuổi, trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc thường xuyên đến đền Tam Giang.
Thuộc phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng để cúng bái. Hiền có quen biết với các bị hại là Trần Minh Nam, Nguyễn Thị Kim Chi, Đỗ Xuân Mai.
Vào năm 2017, thấy các khu đất ở xung quanh đền Tam Giang đang san lấp mặt bằng giang dở, Hiền nảy sinh ý định đưa ra thông tin gian dối với ông Nam, bà Chi, bà Mai.
Về việc sắp có dự án bán đất nền tại khu vực xung quanh đền Tam Giang và bịa ra việc quen nhiều người có khả năng mua được các lô đất ở dự án trên với giá rẻ để các bị hại tin tưởng.
Với thủ đoạn này, từ tháng 8 năm 2018 đến tháng 10 năm 2018, Hiền đã nhiều lần lừa đảo các bị hại và chiếm đoạt số tiền 1,5 tỷ đồng.
Trước hội đồng xét xử, Hiền thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Phạm Thị Hiền 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông tin đầu tiên đến từ tỉnh Bắc Giang, vừa qua thì công an huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang đã kiểm tra và phát hiện gần 80 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Tại một quán hát trên địa bàn huyện Việt Yên.
Theo đó, tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh cà phê nước giải khát âm nhạc Bin Coffee DG có địa chỉ tại tổ dân phố My Điền, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên do Nguyễn Thị Huyền sinh năm 1998 quản lý.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 144 nam nữ thanh niên đang uống bia, nước giải khát, nghe nhạc và nhảy.
Kết quả test nhanh xác định 73 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác đã lập biên bản và đưa các trường hợp trên về trụ sở công an huyện Việt Yên để làm việc, hoàn thiện hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng sơ hở của du khách, các đối tượng cải trang thành khách du lịch rồi tiếp cận, ra tay chớp nhoáng, cướp giật tài sản.
Đáng chú ý thì nhóm này có sự phân công phối hợp từ khâu trộm cắp, truyền tay cảnh giới.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã kịp thời bắt quả tang khi chúng đang di chuyển đến một địa điểm du lịch khác trên địa bàn.
Sau khi nhận được tin báo của một số nạn nhân về việc bị mất điện thoại và ví tiền khi đang đi du lịch tại thành phố Đà Lạt, lực lượng công an thành phố Đà Lạt đã vào cuộc điều tra.
Đến chiều ngày 2 tháng 7, lực lượng công an đã bắt quả tang Phan Văn Lâm, trú tại tỉnh Đồng Nai, khi vừa nhận điện thoại và ví từ các đối tượng trong nhóm gần khu vực vườn hoa thành phố.
Ngay sau đó, các mũi trinh sát khác đồng loạt bắt 5 đối tượng khác còn lại trong nhóm gồm Lê Thị Bạch Tuyết, Lê Thị Thu Ba, Thái Văn Hiệp, Hoàng Anh Duy, Lê Thanh Hải cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một xe ô tô, 26 điện thoại, một túi xách cùng 50 triệu đồng trên người các đối tượng.
Chỉ trong 2 ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 7, nhóm này đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp chót lọt, số tài sản trộm được sẽ mang về Đồng Nai tiêu thụ.
Thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Quý vị, vào ngày 3 tháng 7, Việt Nam ghi nhận 511 ca mắc COVID-19 mới, thấp nhất trong hơn một năm qua.
Trong ngày 3 tháng 7, Việt Nam tiếp tục không ghi nhận trường hợp tử vong do COVID-19.
Và theo Bộ Y tế, so với ngày hôm trước thì số ca mắc mới giảm 219 F.
Trong 7 ngày qua, Việt Nam không ghi nhận tử vong do covid mười chín.
Việt Nam đã ghi nhận biến thể phụ BA.5 được cho là có tốc độ lây lan mạnh hơn các biến thể phụ trước đó của chủng Omicron.
Vì vậy, theo khuyến cáo của Bộ Y tế, người dân cần phải tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đủ liều, tiêm mũi tăng cường, mũi nhắc lại đúng lịch để bảo vệ cho mình và cho cộng đồng.
Thưa quý vị, bắt đầu từ tháng 7 này, Bộ Công an đã triển khai cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip.
Theo mẫu mới cho công dân Việt Nam ở trong nước và công dân Việt Nam đang ở nước ngoài.
Mẫu hộ chiếu mới được thiết kế công phu, trên mỗi trang là hình ảnh tiêu biểu phong cảnh.
Hình tượng về chủ quyền quốc gia, di sản văn hóa nổi tiếng của đất nước như Vịnh Hạ Long.
Kinh đô Huế, Đền Hùng.
Phố cổ Hội An, Thánh địa Mỹ Sơn, bến cảng Nhà Rồng, cột cờ Lũng Cú, cổng Tò Vò đảo Lý Sơn.
Qua đó góp phần khẳng định và quảng bá hình ảnh Việt Nam ra thế giới.
Thể hiện được truyền thống, lịch sử, địa lý, văn hóa Việt Nam.
Mẫu hộ chiếu phổ thông mới vẫn bảo đảm các kỹ thuật bảo an của quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây, tình hình tội phạm được kiềm chế.
Tỷ lệ điều tra khám phá các vụ phạm pháp về hình sự, kinh tế, ma túy luôn đạt kết quả cao.
Các năm đều vượt chỉ tiêu công tác được giao.
Từng bước đẩy lùi hoạt động của các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Vâng, phường Trung Hưng, thị xã Sơn Tây của thành phố Hà Nội là một ví dụ điển hình.
Đơn vị này thì đã đạt được những kết quả này và đã góp phần đem lại một địa bàn cơ sở luôn được bình yên.
Được người dân tin tưởng và đánh giá cao vai trò của lực lượng công an.
Một lực lượng nòng cốt tại cơ sở trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Anh Phùng Trung Dũng, người đã có quá khứ tuổi trẻ mắc sai lầm và phải nhận mức án 2 năm tù treo.
Trong thời gian thử thách tại địa phương, đã có lúc anh rơi vào trạng thái bất cần vì những khó khăn trong cuộc sống.
Thế nhưng giờ đây, anh Dũng đã là chủ của một xưởng nhỏ.
Chuyên sản xuất nhôm kính, tạo công ăn việc làm cho gần 10 lao động tại địa phương.
Để có thành quả này, anh Dũng đã nhận được sự động viên, chia sẻ và giúp đỡ rất lớn từ lực lượng công an tại cơ sở.
Trước đây thì trong lúc tôi còn trẻ thì tôi cũng có những các cái sai lầm của tôi.
Thì sau đó thì được sự giúp đỡ của chính quyền địa phương và công an khu vực thì tôi đã tìm được cái lối đi riêng của mình.
Và bây giờ tôi đang hiện tại.
Tôi đang thành lập một cơ sở sản xuất nhôm kính.
Tôi đang sống ổn định và không có vấn đề gì.
Khi tôi gặp khó khăn thì các cán bộ công an trên phường là rất tạo điều kiện cho tôi.
Mọi cái để tạo điều kiện thuận lợi cho tôi để tôi hoàn thành được mọi cái ước mơ của tôi trong quá trình hoạt động ạ.
Địa bàn phường Trung Hưng tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự.
Khi có khu đô thị đang trong quá trình hoàn thiện.
Do đó, thu hút nhiều lao động thời vụ ngoại tỉnh.
Trong đó có nhiều đối tượng có tiền án tiền sự hay trong nội bộ nhân dân vẫn tiềm.

đây là những thách thức không nhỏ với công an phường trung hưng

một trong những giải pháp khắc phục khó khăn đó là công an phường trung hưng đã ứng dụng nhiều sáng kiến kỹ thuật trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm
Kết quả đấy. Và đối với quan hệ.
Thái độ làm việc và quan hệ với nhân dân thì lực lượng anh em công an.

ấn tượng đẹp với người dân địa phương
chủ tượng có tính chất lưu manh chuyên nghiệp
Trong thời gian vừa qua. Với những kết quả đã đạt được.
Công an phường Trung Hưng được chọn là một trong số 20 tập thể cá nhân.
Trong công an thành phố Hà Nội có thành tích xuất sắc.
Trong đợt thi đua kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và một phần thưởng ý nghĩa với các cán bộ chiến sĩ công an phường Trung Hưng.
Đó chính là sự bình yên của từng con ngõ, từng khu phố.
Là sự tin yêu của bà con nhân dân tại địa bàn nơi đây.
Theo quy chế tuyển sinh đại học, tuyển sinh cao đẳng ngành giáo dục mầm non.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo có hiệu lực từ ngày 22 tháng 7 năm 2022.
Mức điểm ưu tiên áp dụng cho khu vực 1 là 0,75 điểm.
Khu vực 2 nông thôn là 0,5 điểm, khu vực 2 là 0,25 điểm.
Và khu vực 3 không được tính điểm ưu tiên.
Từ năm 2023, thí sinh được hưởng chính sách ưu tiên khu vực theo quy định.
Trong năm tốt nghiệp trung học phổ thông hoặc trung cấp.
Và một năm kế tiếp.
Vắng mặt để khám sức khỏe nghĩa vụ quân sự sẽ bị phạt.
Đây là nội dung trong Nghị định số 37 2022 NDCP.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 22 tháng 7 năm 2024.
Cụ thể, phạt tiền từ 10 đến 12 triệu đồng đối với hành vi không có mặt đúng thời gian.
Hoặc địa điểm kiểm tra khám sức khỏe ghi trong lệnh.
Gọi kiểm tra hoặc khám sức khỏe nghĩa vụ quân sự.
Của chỉ huy trưởng ban chỉ huy.
Quân sự cấp huyện theo quy định của luật nghĩa vụ quân sự mà không có lý do chính đáng.
Quy định cũ phạt tiền từ 800.000 cho đến 1.200.000.
Nhà máy điện rác đầu tiên ở Hà Nội dự kiến sẽ hòa mạng lưới quốc gia vào ngày 15 tháng 7 tới.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Tại thời điểm hòa vào lưới điện quốc gia nhà máy điện rác này.
Có công suất hoạt động 1.600 tấn rác ngày một đêm và phát ra 30 MW.
Tiếp đó đến tháng 10, nhà máy sẽ hoạt động ổn định.
Với công suất 4.000 tấn rác một ngày một đêm.
Nhà máy điện rác Sóc Sơn được khởi công từ năm 2019.
Nhưng do dịch Covid-19 đã bị ảnh hưởng tới tiến độ hoàn thành của nhà máy.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay.
Trả lời trên báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại biểu Quốc hội Lê Thanh Vân.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội.
Cho rằng thông điệp của Tổng Bí thư đã được nhắc nhiều lần.
Và tiếp tục xác định tham nhũng là quốc nạn.
Dù đấu tranh với tham nhũng sẽ có nhiều khó khăn.
Nhưng quyết tâm đi liền với hành động, tham nhũng sẽ dần được ngăn chặn và đẩy lùi.
Tham nhũng là quốc nạn, là giặc nội xâm.
Là một trong bốn nguy cơ liên quan đến sự tồn vong của Đảng, của chế độ.
Do đó, nhà nước xác định phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Là một trong những nội dung cốt lõi trọng tâm của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Kết quả công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng 10 năm qua đã khẳng định rằng.
Việc dù khó khăn đến mấy, nếu có quyết tâm cao và cách làm đúng.
Ắt sẽ làm được.
Việc khó nhưng buộc phải làm để củng cố lòng tin của nhân dân vào Đảng và nhà nước.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin đã hết quý 2 năm 2000.
Nhưng tình hình giải ngân vốn đầu tư công vẫn rất chậm.
Tái diễn tình trạng có tiền nhưng không tiêu được.
Theo số liệu của Bộ Tài chính vừa công bố.
Tỷ lệ ước giải ngân vốn kế hoạch 6 tháng đầu năm 2022 đạt 27,75% kế hoạch.
Thủ tướng Chính phủ giao, giảm nhẹ so với cùng kỳ năm 2021.
Các địa phương cho rằng việc chậm giải ngân vốn đầu tư công ngoài yếu tố khách quan như.
Tăng giá nguyên vật liệu thì gặp phải những vướng mắc trong triển khai quy trình thủ tục kéo dài.
Giải phóng mặt bằng.
Nhưng theo Bộ Tài chính, vướng mắc trong triển khai này đó chính là yếu tố chủ quan.
Chủ yếu là do con người và khâu tổ chức thực hiện là nguyên nhân chính.
Bộ Giáo dục Đào tạo vừa cho biết kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2022 tới đây.
Các kiến thức đã tinh giảm sẽ không có trong ngân hàng câu hỏi đề thi.
Bộ cùng các đơn vị đã xây dựng ngân hàng câu hỏi ra đề thi tốt nghiệp theo nguyên tắc độc lập.
Phân định rõ trách nhiệm giữa các khâu biên soạn, biên tập, thẩm định, định cỡ.
Lựa chọn và nhập dữ liệu câu hỏi.
Bộ đã thực hiện rà soát ma trận đề thi của tất cả 15 môn thi.
Đảm bảo nội dung nằm trong chương trình trung học phổ thông, chủ yếu ở lớp 12.
Theo đó, các nội dung kiến thức được tinh giản do tác động của dịch COVID-19.
Các năm học 2019, 2020, 2020, 2021 và 2021, 2022 sẽ không đưa vào đề thi năm nay.
Tình trạng viên chức y tế xin nghỉ việc, thôi việc tiếp tục gia tăng.
Trong đó nhiều nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Vậy làm sao để giải bài toán thiếu hụt nhân lực ngành y?
Đề đáng chú ý trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Nguyên nhân chính để xảy ra tình trạng này là do lương, chế độ phụ cấp với viên chức y tế.
Trong hệ thống y tế công lập còn thấp, chỉ đảm bảo một phần nhu cầu cuộc sống.
Vì vậy khó giữ chân cán bộ y tế làm việc trong cơ sở y tế công lập.
Trong khi thu nhập tại các cơ sở y tế ngoài công lập cao hơn gấp 3 đến 4 lần.
Thậm chí có nơi gấp 5 đến 6 lần.
Tại một số đơn vị tự chủ tài chính do dịch Covid 19 và giãn cách xã hội.
Lượng bệnh nhân đến khám giảm nên nguồn thu của bệnh viện cũng giảm đi.
Dẫn tới thu nhập nhân viên y tế giảm mạnh hoặc chậm trả lương.
Dẫn tới việc nhân viên y tế xin nghỉ việc, bỏ việc hoặc tìm cơ hội việc làm mới với thu nhập cao hơn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Huỳnh Thị Ngân Trang.
Sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại phường 5, quận 11, tp Hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m49 và có sẹo chấm cách 1,5 cm sau cánh mũi trái.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Vĩnh Yên và công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Nguyệt.
Sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại khu 5, phường Tiền Châu, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Huy Lâm.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại tổ 11 ấp 2 xã Suối Ngô, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.